Tháng 7 tại xã Tân Lâm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã có 3 hộ chăn nuôi phát hiện đàn lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Và tính đến thời điểm hiện tại, dịch tả lợn đã xuất hiện và lây lan ra ba địa phương trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Hiện các địa phương đang tập trung mọi nguồn lực để khoanh vùng dập dịch, không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi tại ba hộ chăn nuôi ở xã Tân Lâm, huyện Di Linh đã khẩn trương chỉ đạo cơ quan chuyên môn.
Phối hợp với xã Tân Lâm khoanh vùng tiêu hủy 129 con lợn mắc bệnh, đồng thời tổ chức phun tiêu độc khử trùng khu vực chăn nuôi.
Lập chốt chặn kiểm dịch động vật tại các đầu đường ra vào vùng dịch để ngăn chặn tình trạng vận chuyển lợn mắc bệnh ra ngoài tiêu thụ.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi, Ủy ban nhân dân huyện Di Linh đã gửi công văn hỏa tốc yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Địa phương, các hộ chăn nuôi triển khai thực hiện các biện pháp cấp bách trong công tác phòng chống nhằm ngăn ngừa không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.